Bộ Y tế công bố đường dây nóng phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là phần tin trong nước. Thưa quý vị, trả lời Thông tấn xã Việt Nam dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, 90 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, thế và lực của nước ta đã được tăng cường.
Chức quốc tế đánh giá Việt Nam là một quốc gia kinh tế, văn hóa phát triển, chính trị xã hội ổn định, có nhiều triển vọng tốt.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ to lớn, vai trò và vị thế cao như nay.
Có được thế và lực mới như ngày hôm nay, đường lối đối ngoại đổi mới của Đảng thể hiện rõ sự nhất quán, sáng tạo, phù hợp với thực tiễn và tầm cao mới.
Năm 2019, với sự kiện Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tổ chức tại Hà Nội.
Việt Nam đã khẳng định là một quốc gia đáng tin cậy với bạn bè quốc tế, là thành viên có trách nhiệm vì hòa bình và an ninh thế giới.
Tháng 1 năm 2020, Việt Nam với vai trò Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã chủ trì các hoạt động quan trọng về những vấn đề an ninh thế giới.
Tháng 1 năm 2020, Việt Nam giữ vai trò chủ tịch năm ASEAN 2020 đã đưa ra nhiều đề xuất quan trọng đối với các vấn đề của khu vực.
Với tầm vóc mới mà đối ngoại đa phương và song phương đạt được.
Việt Nam đã và đang khẳng định vị trí của mình.
Với tư cách là một thành viên đầy trách nhiệm và có uy tín của cộng đồng quốc tế.
Công tác đối ngoại của Đảng cùng ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân kết hợp hài hòa đã tạo nên những thắng lợi to lớn trên mặt trận ngoại giao.
Quan hệ đối ngoại của Đảng cũng không ngừng được mở rộng và tăng cường với các chính đảng ở các nước khác nhau trên thế giới theo hướng đa phương và đa dạng hóa quan hệ. Ở trong cái quan hệ quốc tế thì phải nói tới cái quan hệ với các cái siêu cường. Thì có lẽ quan hệ với Hoa Kỳ.
Một trong những cái vấn đề theo tôi là có vị trí đặc biệt quan trọng trong cái hoạt động đối ngoại của Việt Nam nói chung cũng như của Đảng Cộng sản Việt Nam nói riêng đấy.
Thì cho đến nay thì gần như không có ông đứng đầu Đảng Cộng sản nào mà đến Hoa Kỳ lại có được cái vị thế được trọng thị như là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.

Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng còn với tư cách là người đứng đầu Đảng thôi thì đến Hoa Kỳ tiếp long trọng hội đàm ở phòng Bầu Dục là hiện tượng có 102.
Người ta chưa tìm thấy một cái hiện tượng thứ hai nào.
Hiện nay, quan hệ đối ngoại, hội nhập quốc tế không ngừng rộng mở, hợp tác kinh tế thương mại đầu tư được tăng cường.
Việt Nam đã tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế và thiết chế hợp tác kinh tế đa phương, có vai trò tiếng nói quan trọng trong khu vực và trên thế giới.
Tuy vậy, Đảng ta cũng xác định.
Bối cảnh quốc tế và tình hình trong nước, bên cạnh thuận lợi, thời cơ, cũng có nhiều khó khăn, thách thức đan xen nên đường lối đối ngoại cần bám sát tinh thần nghị quyết Đại hội 12, phù hợp với thực tiễn để nâng cao hiệu quả hoạt động đối ngoại, chủ động hội nhập quốc tế, giữ vững môi trường hòa bình và tạo điều kiện thuận lợi để phát triển đất nước.
Như tội phạm xuyên quốc gia, khủng bố, ma túy, buôn bán phụ nữ và trẻ em, tội phạm kinh tế quốc tế, tội phạm công nghệ cao.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình thế giới và khu vực, Việt Nam luôn khẳng định sự phối hợp giữa các quốc gia, sự hợp tác giữa các tổ chức quốc tế trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm là điều cần thiết hơn bao giờ hết.
Với sự tham gia hợp tác tích cực, chủ động, Việt Nam đã đạt được nhiều thành công trong việc phòng ngừa, bắt giữ tội phạm.
Với vai trò và trách nhiệm của mình, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam luôn nỗ lực phấn đấu, đẩy mạnh hợp tác, sát cánh cùng cơ quan thực thi pháp luật của các nước đấu tranh phòng chống hiệu quả với các loại tội phạm quốc tế, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Năm 2019, lực lượng công an đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện xử lý hơn 23.300 vụ với hơn 36.000 đối tượng phạm tội về ma túy.
Trong đó có nhiều đối tượng là người nước ngoài.
Triệt phá thành công nhiều đường dây ma túy đặc biệt lớn, hoạt động liên tuyến, liên tỉnh và xuyên quốc gia. Lực lượng phòng chống ma túy Bộ Công an Việt Nam đã có sự chuẩn bị và có những kế hoạch nắm tình hình rất chu đáo. Chính vì vậy mà.
Chúng tôi đã lần lượt phát hiện, triệt phá nhiều đường dây vận chuyển trái phép mất chất ma túy đặc biệt lớn, cũng như là tổ chức sản xuất trái phép chất ma túy đặc biệt lớn. About the effectiveness, we can say very, very cooperation, not only intelligence information sharing, but also how we detect or how we watch. Hợp tác phòng chống ma túy là một công tác cam go và phức tạp, không nước nào có thể đơn lẻ giải quyết mà cần sự phối hợp nhuần nhuyễn với các nước, với cộng đồng quốc tế.
Việt Nam là thành viên ASEAN có vai trò tích cực.
Các nước ASEAN cần cải thiện hơn nữa hệ thống liên lạc, cơ chế phối hợp chung để đấu tranh chống lại các băng đảng tội phạm ma túy từ khâu sản xuất đến tàng trữ rồi vận chuyển qua các nước.
Tại hội nghị cấp bộ trưởng về nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng.

Có sự hợp tác với các nước khác. Tăng cường hợp tác giữa các nước trong phòng chống ma túy, đẩy mạnh hợp tác song phương, đa phương, hợp tác giữa các nước có chung đường biên giới, xây dựng các kế hoạch sáng kiến và triển khai có hiệu quả các cơ chế hợp tác sẵn có, giúp đỡ hỗ trợ lẫn nhau trong tăng cường năng lực thực thi pháp luật về phòng chống ma túy.
Các nước khu vực xem xét đầu tư xây dựng và triển khai hệ thống các trạm kiểm soát ma túy công khai tại các địa điểm tiếp giáp trong khu vực Tam Giác Vàng.
Nhằm phối hợp kiểm soát ma túy và tiền chất, tiến tới mục tiêu bao vây, cô lập khu vực sản xuất ma túy tại Tam Giác Vàng.
Trong quan hệ hợp tác với các nước, Bộ Công an Việt Nam thúc đẩy triển khai các hình thức hợp tác mới.
Coi trọng đối thoại chiến lược, từng bước đưa quan hệ hợp tác ngày càng có chiều sâu và bền vững.
Trên các diễn đàn an ninh, cảnh sát đa phương, đặc biệt là Liên Hợp Quốc, Interpol, ASEANPol.
Việt Nam khẳng định là một thành viên tích cực, có trách nhiệm, luôn sát cánh cùng các nước trong khu vực và trên thế giới.
Thực hiện nghiêm túc những cam kết và thỏa thuận.
Việt Nam đã đưa ra nhiều đề xuất, sáng kiến để các quốc gia cùng nghiên cứu thực hiện.
việt nam đã đưa ra nhiều đề xuất sáng kiến để các quốc gia cùng nghiên cứu thực hiện
Là thành viên thứ 156 của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol từ năm 1991 đến nay.
Interpol Việt Nam đã tiếp nhận xử lý hàng triệu lượt thông tin liên quan đến tội phạm hình sự.
Kinh tế ma túy. Bắt giữ và trao trả hàng trăm đối tượng truy nã quốc tế cho cảnh sát nước ngoài như Mỹ, Hàn Quốc, Đài Loan, Áo.
Những kết quả trên đã góp phần nâng cao vị thế của các cơ quan thực thi pháp luật Việt Nam trong mắt cộng đồng quốc tế.
Cũng như củng cố, phát triển quan hệ song phương, đa phương giữa Việt Nam với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Tạo dựng thế trận an ninh bên trong và bên ngoài biên giới quốc gia, phục vụ tích cực cho nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Tăng thêm động lực để đất nước phát triển trong một thế giới đang toàn cầu hóa sâu sắc. Vâng, bên cạnh những thành tựu đạt được thì toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế đặt ra nhiều thách thức.